Tại tỉnh Bến Tre, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh cho biết trong ngày hôm qua 17 tháng 10, trên địa bàn vừa xảy ra một vụ đánh nhau khiến hai người tử vong.
Vào chiều cùng ngày, Trần Thanh Lực sinh năm 1994, trú tại ấp Rồng Cụp, xã An Đức, Ba Chi, tỉnh Bến Tre, đã đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bến Tre để đầu thú về hành vi giết người.
trần thanh lực sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn trú tại ấp dồng cụp xã an đức bà chi tỉnh bến tre đã đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh bến tre để đầu thú về hành vi giết người
Thấy yếu thế, Lực đi vào phòng đang hát karaoke lấy dao đe dọa nên bị nhóm thanh niên này tấn công ngược lại.
Sau đó Lực chạy về quán karaoke gọi nhóm bạn ra để đuổi theo tấn công lại nhóm của Quân và Hưng.
Trong lúc xô xát, Lực lấy dao đâm vào bụng Quân, không dừng lại, Lực tiếp tục đuổi theo đâm vào lưng của Hưng.
Mặc dù được mọi người đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng, Quân và Hưng đã tử vong.
Sau khi gây án, Lực đã trốn khỏi địa phương. Đến ngày hôm sau biết không thể trốn thoát, Trần Thanh Lực đã ra đầu thú.